Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thành phố Hải Phòng vừa mở phiên tòa xét xử ba bị cáo là Bùi Văn Lưu, Trần Văn Hoàng và Đậu Ngọc Sơn cùng trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An về tội danh giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 27 tháng 3 năm 2022, tại khu vực trước cổng nhà máy giày Liên Dinh, công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Giữa Hoàng và Sơn với nhóm công nhân của công ty xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Các đối tượng đã đuổi đánh anh Thò Mí Xính và anh Thò Mí Phùa. Lưu đã dùng dao đâm vào bụng của anh Xính và chém vào tay của Phùa.
Khiến cho anh Xính bị thương ở vùng bụng, tổn hại 32% sức khỏe. Anh Phùa bị thương tích ở tay giảm 4% sức khỏe.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bùi Văn Lưu 13 năm tù giam, Trần Văn Hoàng và Đậu Ngọc Sơn cùng 12 năm tù giam về tội danh giết người.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị vừa triệt phá đường dây.
Làm giả giấy tờ, căn cước công dân gắn chip, tạm giữ 7 đối tượng, trong đó Hoàng Quốc Hưng và Hoàng Ngọc Lam.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Bình là đầu mối tiêu thụ giấy tờ giả.
Ngày 14 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa bắt giữ Hưng và Lam, thu giữ 3 giấy phép lái xe cùng nhiều giấy tờ giả.
Từ lời khai của hai đối tượng, lực lượng chức năng đồng loạt khám xét 4 địa điểm tại thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Biên Hòa.
Tạm giữ 5 đối tượng liên quan, thu giữ nhiều máy móc, thiết bị, con dấu của cơ quan tổ chức.
Phục vụ cho việc làm giả giấy tờ.
Bước đầu các đối tượng khai nhận sử dụng tài khoản đăng trên các trang mạng xã hội để quảng cáo.
Giao bán các loại giấy tờ giả với mức giá từ 1 đến 2 triệu đồng một giấy.
Sau khi có người đặt sẽ lấy thông tin và gửi cho các nhóm đối tượng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Làm với giá 400.000 đồng một giấy về giao cho khách hàng lấy tiền lời.
Ngày hôm qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên cho biết đã tạm giữ.
Hình sự hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Hiền, trú tại Hà Nội và Trần Văn Duy, trú tại Bắc Giang.
Để điều tra về hành vi lưu hành tiền giả.
Sau khi nhận được thông tin tố giác trong nhân dân về việc có một số đối tượng sử dụng loại tiền mệnh giá
Đồng nghi là tiền giả để mua hàng hóa. Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Tuy Hòa đã trích xuất.
Camera an ninh và xác định được đối tượng tình nghi.
Đến tối 11 tháng 12, phát hiện đối tượng Hiền tiếp tục mua hàng và thanh toán.
Bằng tờ tiền có mệnh giá 500.000 đồng, nghi là tiền giả.
Các trinh sát hình sự đã ập đến bắt giữ.
Đối tượng khai nhận các tờ tiền có mệnh giá 500.000 đồng đã sử dụng thanh toán là tiền giả.
Do đối tượng cung cấp.
Do đồng bọn cung cấp, công an tp Tuy Hòa đã bắt được đối tượng Trần Văn Duy.
Khám xét nơi lưu trú của hai đối tượng, cơ quan công an thu giữ một số dụng cụ thiết bị nghi để làm tiền giả.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên cho biết.
Vừa phát hiện nhiều trường hợp vận chuyển bình khí N2O hay còn gọi là bình khí cười trái phép.
Vào khoảng 2 giờ ngày 14 tháng 12 tại phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Công an thành phố Thái Nguyên kiểm tra xe ô tô bán tải do Đỗ Văn Hùng chú tại Vĩnh Phúc điều khiển.
Đang vận chuyển 60 bình chứa khí cười.
Hùng khai nhận số bình khí trên được Thái Duy Đức thuê trở đến thành phố Thái Nguyên để bán.
Tại thời điểm kiểm tra, Hùng không cung cấp được hóa đơn chứng từ liên quan đến nguồn gốc hàng hóa.
Đang vận chuyển.
Trước đó, cơ quan công an cũng phát hiện xe ô tô do anh Phạm Cao Huấn, chú tại tỉnh Bắc Ninh điều khiển.
Trên xe có 71 bình kim loại, trong đó có 4 bình chứa chất khí cười.
Tại thời điểm làm việc, anh Huấn chưa cung cấp được giấy tờ liên quan đến việc kinh doanh khí cười.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lầu A Sánh, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại xã Sa Dung.
Huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,5 cm, cách 2 cm trên trước đầu lông mày trái.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Văn Hùng, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Bắc Ngàn, xã Phú Linh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước mép phải.
Và đối tượng Tô Thị Thúy, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Yên Định, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.